Xin kính chào và mời quý vị theo dõi bản tin 113 cập nhật của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, liên quan đến vụ cháy khí metan tại công ty than thống nhất TKV, thành phố Cẩm Phả, tỉnh Quảng Ninh.
Khiến 4 người tử vong và 7 người khác bị thương.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đã có công điện chỉ đạo các lực lượng chức năng khẩn trương làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn.
Khắc phục hậu quả, ổn định sản xuất.
Ngay khi nhận được thông tin vụ tai nạn, Thủ tướng Chính phủ đã chỉ đạo gửi lời thăm hỏi ân cần.
Chia buồn sâu sắc nhất đến gia đình, thân nhân người bị nạn.
Đồng thời chỉ đạo Bộ Công an, đồng thời chỉ đạo Bộ Công Thương phối hợp với Ủy ban nhân dân, Ủy ban quản lý vốn nhà nước tại doanh nghiệp.
Và các bộ Công an, Quốc phòng, Tài nguyên và Môi trường, Y tế, lãnh đạo tỉnh Quảng Ninh, lãnh đạo Tập đoàn Than khoáng sản Việt Nam.
Trực tiếp đến hiện trường vụ tai nạn để chỉ đạo khắc phục hậu quả và thăm hỏi gia đình các nạn nhân.
Để khắc phục hậu quả và có biện pháp ngăn chặn các vụ tai nạn tương tự, Thủ tướng Chính phủ yêu cầu.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ninh khẩn trương tổ chức thăm hỏi chu đáo, kịp thời, hỗ trợ động viên gia đình.
Các nạn nhân tử vong và làm các thủ tục liên quan đến nạn nhân tử vong. Đồng thời tiếp tục tập trung chỉ đạo.
Các lực lượng chức năng khẩn trương khắc phục hậu quả, ổn định sản xuất, điều tra nguyên nhân vụ tai nạn, làm rõ trách nhiệm.
Của tổ chức cá nhân có liên quan, xử lý nghiêm vi phạm nếu có.
Sáng nay, phiên tòa xét xử vụ án xảy ra tại Tập đoàn Vạn Thịnh Phát tiếp tục phần tranh luận.
Theo đó, trong phần đối đáp, đại diện Viện Kiểm sát nhận định thực tế bà Trương Mỹ Lan không có nhiều tài sản như bà nói.
Theo đó, trước hợp nhất thì bà Lan có rất nhiều khoản vay tại SCB cũ và ngân hàng Tín Nghĩa.
Số tiền mà bà Trương Mỹ Lan chiếm đoạt là tiền huy động của người dân.
Ngân hàng Nhà nước đang phải gồng mình cho SCB vay để chi trả cho người dân và không biết khi nào mới thu hồi được.
Theo viện kiểm sát.
Trong khoảng hơn 1.000 tài sản của bà Trương Mỹ Lan bị kê biên.
Chỉ có khoảng 60 tài sản bà mua trước năm 2012.
Còn lại hơn 94% tài sản mua từ tiền chiếm đoạt của SCB.
Thiệt hại vụ án là 677.000 tỷ đồng, là cơ sở đánh giá trách nhiệm hình sự của bị cáo.
Trong vụ án này, bà Trương Mỹ Lan đã thực hiện quy trình cho vay ngược.
Hợp thức các khoản vay nhằm mục đích chiếm đoạt tiền của SCB.
Tội phạm đã hoàn thành nên không chấp nhận quan điểm trên để giảm trách nhiệm cho các bị cáo.
Liên quan đến tội tham mô tài sản của bị cáo Trương Mỹ Lan.
Theo Viện Kiểm sát, hành vi của bà Lan là đồng phạm có tổ chức.
Các bị cáo thực hiện một chuỗi sai phạm.
Người sau tiếp nhận và nối tiếp sai phạm của người trước.
Kết quả điều tra, diễn biến phiên tòa xác định bà Lan đã thâu tóm.
Nhờ người đứng tên sở hữu hơn 91,8% cổ phần của SCB.
Đã vi phạm quy định luật của các tổ chức tín dụng.
Quy định cá nhân không sở hữu quá 5% cổ phần ngân hàng để tránh thâu tóm ngân hàng.
Từ đó chi phối đưa người vào làm theo yêu cầu của mình.
Bà Lan là người tổ chức cầm đầu có hành vi chi phối hội đồng quản trị và tổng giám đốc.
Là những người có quyền hạn tại SCB để chiếm đoạt tiền của SCB.
Nên không có lý do nào để nói bà Lan không phải là chủ thể của tội tham mô tài sản.
Từ chiều qua đến nay, các lực lượng vũ trang đang ráo riết.
Triển khai nhiều hướng truy tìm phạm nhân Mai Văn Đệ trốn khỏi trại giam số 5.
Bộ Công an đóng tại huyện Yên Định, tỉnh Thanh Hóa vào chiều ngày hôm qua.
Theo thông tin ban đầu, thì trên đường trốn.
Khỏi nơi giam giữ, đối tượng Mai Văn Đệ đã cướp taxi bỏ chạy.
Tuy nhiên, khi di chuyển đến khu vực xã Hà Lĩnh, huyện Hà Trung.
Thì Đệ bỏ lại xe tiếp tục lẩn trốn.
Trước đó vào khoảng 16 h ngày 2 tháng 4.
Khi đang tham gia cải tạo tại phân trại số 2, trại giam số 5 Bộ Công an.
Phạm nhân Mai Văn Đệ, 33 tuổi, trú tại xã Hải Giang, huyện Hải Hậu, tỉnh Nam Định.
Đã trốn chạy. Khi bỏ trốn thì đối tượng mặc áo phông màu xanh, quần đùi kẻ ô vuông.
Theo thông tin từ trại giam số 5, phạm nhân Mai Văn Đệ đang chấp hành án phạt 24 tháng tù về tội đánh bạc.
Dùng xe máy cũ giá rẻ rồi đến trường học, bệnh viện, trung cư.
Cháo biển số sang xe đắt tiền rồi chiếm đoạt.
Nhóm đối tượng gây án vừa bị công an quận 12 tp Hồ Chí Minh bắt giữ.
Các đối tượng bị bắt giữ gồm Võ Thị Nhỡ sinh năm 1973, trú tại tỉnh Long An.
Vũ Tô Hiệu sinh năm 1979, trú tại quận Bình Tân.
Trịnh Hoài Trung sinh năm 1988, trú tại huyện Hóc Môn.
Nguyễn Quốc Ngân sinh năm 1993, trú tại tỉnh Bạc Liêu.
Nguyễn Văn Hồ, sinh năm 1988, quê tỉnh Bạc Liêu.
Với thủ đoạn dùng xe máy cũ, giá rẻ đến các trường học, bệnh viện, trung cư.
Tráo biển số xe đắt tiền sau khi qua mắt được bảo vệ.
Thì chúng đã liên hệ với nhóm buôn xe gian để đem sang Campuchia tiêu thụ.
Trước khi gây án thì Trịnh Hoài Trung cùng với đồng bọn đã phân công nhiệm vụ cụ thể cho từng người.
Trong đó Trung là người trực tiếp tráo đổi, các nghi phạm còn lại có nhiệm vụ vận chuyển và tiêu thụ.
Bước đầu các đối tượng khai nhận từ năm 2021 đến nay.
Đã thực hiện hàng chục vụ tráo đổi thành công.
Nhiều xe máy trên địa bàn quận 12, quận Gò Vấp và huyện Hóc Môn.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận 12 tp Hcm đang tiếp tục mở rộng điều tra vụ án.
Xử lý nghiêm triệt để các đối tượng giúp sức cho nhóm này thực hiện hành vi phạm tội.
Qua đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận 12 cũng kêu gọi ai là nạn nhân của nhóm đối tượng trên.
Thì liên hệ với công an quận 12 để trình báo hỗ trợ quá trình điều tra.
Vận chuyển trái phép 1,4 tấn pháo nổ.
Hai đối tượng Nguyễn Quốc Toàn và Huỳnh Thanh Sơn trú tại tỉnh Gia Lai.
Vừa bị công an thị xã Hoàng Mai, tỉnh Nghệ An phát hiện và bắt giữ.
Hai đối tượng bị bắt quả tang khi đang sử dụng xe ô tô biển kiểm soát 51 G.
Vận chuyển 1,4 tấn pháo hoa nổ các loại tại khu vực phường Quỳnh Xuân, thị xã Hoàng Mai.
Tại cơ quan công an, các đối tượng đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Theo đó, lợi dụng là lái xe đường dài.
Nguyễn Quốc Toàn và Huỳnh Thanh Sơn đã vận chuyển số pháo trên đi tiêu thụ.
Để tránh sự phát hiện của lực lượng chức năng.
Hai đối tượng đã cất giấu pháo lẫn cùng với hàng hóa trong quá trình vận chuyển.
Thưa quý vị, mặc dù trên đã triển khai nhiều giải pháp.
Thế nhưng trong thời gian qua tại tỉnh Bắc Kạn.
Số vụ việc liên quan đến vũ khí vật liệu nổ vẫn diễn biến khá phức tạp.
Là địa phương có tỷ lệ che phủ rừng cao nhất nước.
Trong khi tập quán thói quen sử dụng súng săn để săn bắn.
Động vật hoang dã của đồng bào dân tộc thiểu số vẫn còn.
Một số người dân còn cất giấu súng săn ở lán trên nương rẫy.
Trong hang đá, trong rừng và ở những vùng sâu vùng xa.
Vùng giáp danh với tỉnh bạn.
Vì vậy, tỉnh Bắc Kạn đã yêu cầu các đơn vị địa phương.
Cần phải tăng cường công tác quản lý súng săn tự chế.
Để bảo đảm an toàn cho người dân.
Tối ngày 5 tháng 7 năm 2023.
Triệu Văn Thành trú tại thôn Nà Cọ, xã Khang Ninh, huyện Ba Bể.
Sau khi xảy ra mâu thuẫn, xô xát trong quá trình uống rượu.
Đã dùng súng tự chế bắn đạn ghém.
Bắn vào vai phải và cánh tay phải của Triệu Kiều Hưng.
Và Mã Đức Thuộc.
Khiến Triệu Kiều Hưng bị thương tích với tỷ lệ 4%.
Với hành vi giết người.
Triệu Văn Thành đã bị Tòa nhân dân tỉnh Bắc Kạn tuyên phạt 7 năm tù.
Vào tháng 6 năm 2023.
Tại quốc lộ 3, đoạn qua địa phận tổ 12.
Phường Nguyễn Thị Minh Khai, thành phố Bắc Kạn.
Tổ tuần tra phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Bắc Kạn.
Phát hiện Nguyễn Văn Sơn điều khiển xe ô tô theo hướng Cao Bằng Hà Nội.
trở theo ba mươi bảy bao tải

Tết vừa rồi, trong quá trình mà xử lý, trong quá trình mà tuần tra kiểm soát.
Hoặc là trong quá trình mà vận động mà không khai báo.
Hoặc là không trung thực trong quá trình sử dụng.
Thì lực lượng chức năng sẽ, đặc biệt là công an xã.
Thì sẽ tham mưu cho ủy ban.
Sẽ có cái biện pháp để xử lý làm sao cho nó phù hợp.
Thống kê cho thấy năm 2000.
Lực lượng công an toàn tỉnh Bắc Kạn đã vận động thu hồi 269 khẩu súng các loại.

Số linh kiện khác.
Phát hiện xử lý 18 vụ, 29 đối tượng phạm tội và vi phạm pháp luật.
Về vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ và pháo.
Đối với công tác thu hồi vũ khí và vật liệu nổ thì trong cái thời gian vừa qua thì cũng đã tổ chức chỉ đạo cho cái lực lượng công an cũng thường xuyên kết hợp là tuyên truyền.
Để mà giao nộp vũ khí, vật liệu nổ, những cái vũ khí tự tạo rồi ở trong cái.

Này thì cũng xác định cấp ủy và chính quyền địa phương thì cũng xác.
để không tạo chứa để kép phép cái vũ khí vật liệu nổ ở trong nhân dân
Trong thời gian tới, Công an tỉnh Bắc Kạn tăng cường vận động toàn dân.
Giao nộp vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ và đấu tranh với các hành vi vi phạm và loại tội phạm này.
Đồng thời đẩy mạnh công tác tuyên truyền, phổ biến sâu rộng đến nhân dân.
Những quy định của pháp luật về vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ và pháo. Cao nhất là mình á, ao của
Hậu quả tác hại, những nguy hiểm và hình thức xử lý đối với các hành vi vi phạm.
Tiếp theo là những thông tin về truy nã tội phạm. Kính chào quý vị và các bạn.

tiếp theo là những thông tin về truy nã tội phạm và hình thức xử lý đối với các hành vi vi phạm
Đối với đối tượng Đặng Tòn Lai, sinh năm 1988, hộ khẩu thường trú tại xã Phong Dụ Thượng, huyện Văn Yên của tỉnh Yên Bái.
Ngoài ra, công an huyện Văn Yên của tỉnh Yên Bái còn ra quyết định truy nã số 03 ngày 25 tháng 5 năm 2000.
Đối với đối tượng Nguyễn Tuấn Anh, sinh năm 1993, hộ khẩu thường trú tại thôn An Khang, xã Đông An, huyện Văn Yên của tỉnh Yên Bái.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng 0692345860 và 0692321667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.